Giả danh cán bộ thanh tra của Bộ Công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Phạm Anh Tuấn sinh năm 1979 ở xã Hồng Quang, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc khởi tố vụ án, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Bước đầu cơ quan công an xác định Phạm Anh Tuấn tự giới thiệu là cán bộ thanh tra Bộ Công an và có mối quan hệ với nhiều người trong lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Nên một người dân đã tin tưởng và nhờ Tuấn giải quyết việc cá nhân với số tiền thỏa thuận ban đầu là 70 triệu đồng.
Đặc biệt Tuấn còn gọi điện cho các đồng chí trong lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc để lừa đảo.
Tuy nhiên, hành vi của đối tượng đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Tuấn thừa nhận toàn bộ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.